Chiều ngày 22 tháng 11, Công an phường Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết là hiện đang làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng của hai nhóm thanh niên.
Và trước đó thì đoạn clip đã ghi lại là hai nhóm mà cầm gậy gộc lao vào hỗn chiến mặc dù là có lực lượng chức năng.
Gây náo loạn cả một đoạn đường, được đăng tải trên mạng xã hội gây bức xúc.
Vụ việc xảy ra tại hẻm 239 Tân Quý, phường Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó khoảng 16 h ngày 21 tháng 11, nhóm thanh niên Lâm Phát và Phú đến quán lẩu ở lô B1 chung cư Như Lộc C để nhậu.
Tại đây giữa nhóm của Lâm và nhân viên của quán đã xảy ra mâu thuẫn trong lúc gọi đồ ăn.
Lúc này Lâm đứng dậy dùng tay đánh Khoa, nhóm bạn của Khoa ra can ngăn cũng bị chặn lại đe dọa bằng gậy gộc hung khí.
Nhận tin báo, công an phường đã đến ngay hiện trường khống chế và mời những người có liên quan trong vụ hỗn chiến về công an phường để làm việc.
Bước đầu công an quận Tân Phú cho biết những người này không phải băng nhóm giang hồ.
Một bên là nhân viên quán nhậu gần đó, nhóm còn lại là khách.
Trong lúc nhậu hai bên xảy ra mâu thuẫn. Hiện vụ việc đang được công an phường tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.